Quảng Trị là một trong những tỉnh đứng đầu của cả nước về phát triển rừng bền vững.
Chiếm hơn 11% số rừng bền vững trong cả nước.
Những năm qua, tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo nguồn nguyên liệu.
Cho việc chế biến gỗ các loại và hướng đến thực hiện mục tiêu là địa phương.
Có nguồn nguyên liệu gỗ chế biến lớn nhất khu vực miền Trung.
Công ty Lâm nghiệp Bến Hải, tỉnh Quảng Trị là đơn vị đầu tiên thực hiện trồng rừng bền vững.
Từ năm 2011, công ty hiện có hơn 4.000 hectare rừng trồng có chứng chỉ FSC.
Để nâng cao hiệu quả rừng thì công ty hiện nay áp dụng các cái biện pháp kỹ thuật là tiên tiến, hàng năm ký các cái cam kết phối kết hợp giữa địa phương và công ty để làm tăng cường cái công tác bảo vệ rừng.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 22.000 hecta rừng có chứng chỉ FSC do ba công ty và hơn 500 hộ dân trồng.
Tỉnh Quảng Trị trồng từ 6 đến 7 nghìn hecta rừng để đáp ứng nguồn nguyên liệu.
Cho các nhà máy sản xuất gỗ MDF, gỗ ván ép thanh, gỗ dăm và viên nén năng lượng. Diện tích rừng trồng của tỉnh Quảng Trị có tiềm năng và đáp ứng được cái công suất của nhà.
Toàn tỉnh Quảng Trị có 120 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chế biến gỗ.
Đây cũng là ngành công nghiệp chủ lực của tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư kinh doanh rừng gỗ lớn.
Và tiếp cận bằng các nguồn vốn qua các hệ thống ngân hàng.
Và cái cây lâm nghiệp thì tỉnh Quảng Trị cũng đã xây dựng hỗ trợ về cái bộ cây con chủ lực.
Để khuyến khích phát triển cái vùng nguyên liệu và ưu tiên những cái quỹ đất rừng tập trung.
Hỗ trợ về các cái hạ tầng, nâng được cái tính độ che phủ.
Quảng Trị trở thành một cái vựa gỗ để phục vụ cho công nghiệp chế biến và xuất khẩu.
Tỉnh Quảng Trị đang phấn đấu từ nay đến năm 2025.
Sẽ sản xuất mỗi năm 1 triệu mét khối gỗ xẻ.
Bên cạnh đó, xây dựng mô hình chuỗi giá trị liên kết từ trồng đến chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Để từng bước phát triển rừng bền vững trong thời gian tới.